Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
BOT cầu Bạch Đằng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện 4 trường hợp trốn vào thùng xe tải để vượt chốt.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 10, Vi Văn Phong, chú tỉnh Bắc Giang là tài xế.
Cùng phụ xe là Nguyễn Công Tường, chú tỉnh Bắc Giang.
Chở theo hàng hóa là khoảng 50 con lợn vào tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh BOT cầu Bạch Đằng, Phong và Tường thực hiện các quy định biện pháp phòng chống dịch bắt buộc.
Đồng thời khai báo chỉ có hai người trên xe.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã phát hiện có 4 người trốn trên bên trong đều ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Được biết, phần khoang của thùng xe tải này đã được chế tạo thêm một khoảng trống.
Có thể chứa được nhiều người, rất khó phát hiện.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu 4 trường hợp trên lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Và hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.